Trong chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Quảng Bình, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã đến thăm làm việc với Công an tỉnh, kiểm tra công tác sẵn sàng chủ động ứng phó với thiên tai năm 2019.
Giám đốc Công an tỉnh Quảng Bình cho biết, trong đợt mưa lũ vừa qua, Công an tỉnh Quảng Bình cử hơn 1.800 lượt cán bộ chiến sĩ hỗ trợ di rời 1.072 hộ dân đến nơi an toàn, giúp đỡ 5 trường hợp ốm đau thai sản đột xuất ở vùng lũ bị cô lập đến nơi cứu chữa an toàn.
Phát biểu tại cuộc gặp mặt, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã biểu dương và ghi nhận những kết quả nổi bật của Công an tỉnh Quảng Bình.
Phó Thủ tướng đề nghị thời gian tới, Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Quảng Bình tiếp tục nắm chắc tình hình, xử lý hiệu quả mọi tình huống.
Đặc biệt, Công an tỉnh cần tiếp tục giữ vững vai trò nòng cốt trong phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn, góp phần giúp nhân dân vượt qua khó khăn do thiên tai.